Nhằm bảo đảm thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19, ngày hôm nay.
Ubnd tp Hcm đã ký quyết định về việc tạm dừng hoạt động sản xuất của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Pouyuen Việt Nam nằm tại quận Bình Tân với quy mô lớn với gần 70.000 lao động.
Việc tạm đình chỉ sản xuất đối với công ty Pouyuen Việt Nam là do không bảo đảm các yêu cầu.
Điều kiện an toàn về phòng chống dịch covid mười chín, thời gian tạm đình chỉ từ ngày 14 đến hết ngày 15 tháng 4.
Công ty Pouyuen tạm dừng hoạt động sản xuất, đồng thời triển khai thực hiện đầy đủ.
Các biện pháp phòng chống dịch theo quy định. Công ty trách nhiệm hữu hạn Pouyuen Việt Nam.
Có quy mô lớn với gần 70 lao động, làm việc 3 ca, có ca đêm. Hàng ngày công ty có trên 800 xe.
Đưa đón công nhân nên không đáp ứng được chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Và chỉ số đánh giá tính rủi ro lây nhiễm COVID-19 tại công ty là rất cao.